Thực hiện chương trình hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến biên giới Việt Trung.
Hôm qua, Công an tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận 10 nạn nhân do Công an huyện Tân Hoa.
Thành phố Lâu Để, tỉnh Hồ Nam Trung Quốc trao trả.
Đây là các nạn nhân được công an Trung Quốc giải cứu từ các vụ buôn bán người.
Các nạn nhân đều là nữ giới với tuổi đời còn rất trẻ.
Sống tại nhiều địa phương khác nhau như Lào Cai, Yên Bái, Thái Nguyên, Hà Giang.
Do cuộc sống khó khăn, trình độ hiểu biết hạn chế lại nhẹ dạ cả tin.
Nên bị các đối tượng xấu lợi dụng thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo.
Rồi móc nối với các đối tượng trong đường dây mua bán người bên Trung Quốc.
Để đưa các cô gái xuất cảnh trái phép lừa bán qua biên giới.
Sau khi tiếp nhận, các nạn nhân sẽ được cơ quan chức năng hỗ trợ.
Ổn định tâm lý và đưa về đoàn tụ cùng gia đình.
Việc trao trả các nạn nhân thể hiện tinh thần hợp tác hữu nghị giữa hai nước Việt Trung.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là các vụ buôn bán người.